Tỉnh thành phía Nam cũng tăng dần. Từ ngày mai ở Tây Nguyên sẽ có mưa rào và dông nhiều nơi.
Trong khi đó thì ở khu vực Nam Bộ mưa rông cũng xuất hiện nhiều nơi và không kể ngày đêm.
Khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và có rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên dao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng 31 đến 33 độ.
Trên biển, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế mà ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa.
Và các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh.
Gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 khiến biển động.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt, trời không mưa, nắng ráo.
Gió Tây Nam thịnh hành với cường độ trung bình ở mức cấp 4, cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.